Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá bắt giữ 4 đối tượng.
Trong đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các đối tượng đăng công khai trên trang web với mức giá giao động từ 1 đến 4 triệu đồng.
Một văn bằng chứng chỉ.
Khi hoàn tất, các đối tượng sẽ tiến hành chuyển cho khách bằng hình thức chuyển phát bưu điện.
Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5, Hoàng cùng ba đối tượng đã thực hiện chót lọt.
Tài liệu của các cơ quan tổ chức thu lợi bất chính khoảng trên 300 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.